Nhân kỷ niệm 180 năm ngày Tây Ninh hình thành và phát triển 1836-2016, tỉnh đoàn Tây Ninh đã tổ chức lễ tuyên dương công dân trẻ tiêu biểu năm 2016.
Đây là những gương mặt trẻ có nhiều thành tích xuất sắc cho cộng đồng xã hội trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Tại buổi lễ, 7 cá nhân xuất sắc nhất tỉnh Tây Ninh là những gương điển hình cho nhiều thanh thiếu niên khác học tập và noi theo.
Mỗi cá nhân dù công tác, hoạt động trong những lĩnh vực khác nhau nhưng đều có niềm đam mê sáng tạo trong học tập.
Nghiên cứu và lao động và quyết tâm vượt khó vươn lên nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Sống với nhân cách đẹp, cống hiến cho cộng đồng xã hội với một cách âm thầm và đầy trách nhiệm.
Từ khi phát động đến nay, toàn tỉnh có 54 gương thanh thiếu nhi tiêu biểu trên khắp các lĩnh vực đời sống tham gia bình chọn.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Tây Ninh tổ chức cuộc vận động bình chọn công dân trẻ tiêu biểu.
Nhằm tuyên dương những cá nhân xuất sắc, đồng thời giáo dục cho các thế hệ đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh.
Có hướng phấn đấu, rèn luyện để đóng góp cho quê hương.